Bộ Y tế đang xây dựng dự thảo thông tư quy định bổ sung bệnh COVID-19 vào danh mục bệnh nghề nghiệp.
Được hưởng bảo hiểm xã hội. Theo đó, trong dự thảo đề xuất 6 nhóm ngành.
Nghề có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 cao cần đặc biệt quan tâm.
Theo dự thảo thông tư quy định bổ sung bệnh COVID-19 vào danh mục nghề nghiệp.
Được hưởng bảo hiểm xã hội, bệnh COVID-19 nghề nghiệp là bệnh phát sinh trong quá trình lao động.
Do người lao động phải tiếp xúc với virus SARS-CoV-2 có trong môi trường lao động.
Theo hướng dẫn chẩn đoán, giám định bệnh COVID-19 nghề nghiệp tại dự thảo này.
Thì nghề, công việc, thường gặp và nguồn tiếp xúc với virus SARS-CoV-2 bao gồm 6 nhóm.
Người làm nghề, công việc tại cơ sở y tế.
Người làm nghề công việc trong phòng thí nghiệm, lấy mẫu, vận chuyển, xử lý, bảo quản.
Và tiêu hủy mẫu SARS-CoV-2.
Người làm nghề công việc trong khu cách ly tập trung, cách ly y tế tại nhà, cách ly y tế vùng.
Có dịch, hỗ trợ chăm sóc người bệnh COVID-19 tại nhà.
Người làm nghề công việc vận chuyển phục vụ người bệnh covid mười chín.
Người làm nghề công việc vận chuyển, khâm liệm, bảo quản, hỏa táng, mai táng thi hài người bệnh COVID-19.
Người làm nghề công việc phòng chống dịch, phục vụ cứu trợ người nhiễm SARS-CoV-2 gồm.
Giám sát, điều tra, xác minh dịch, nhân viên hải quan ngoại giao, nhân viên làm công tác xuất nhập cảnh.
Sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, hạ sĩ quan, binh sĩ, công chức quốc phòng, công nhân và viên chức quốc phòng.
Chiến sĩ, sĩ quan thuộc lực lượng công an, người làm nghề công việc khác được cử tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Yếu tố gây bệnh gồm có tiếp xúc với virus SARS-CoV-2 trong môi trường lao động.
Yếu tố gây bệnh được ghi nhận tại một trong các văn bản sau.
Xác nhận tiếp xúc nghề nghiệp với SARS-CoV-2 được quy định tại hoặc văn bản cử tham gia phòng chống dịch.
Phục vụ cứu trợ người nhiễm virus.
SARS-CoV-2 do lãnh đạo đơn vị ký xác nhận và đóng dấu hoặc kết quả quan trắc môi trường lao động.
Hoặc biên bản xác nhận tiếp xúc với yếu tố có hại gây bệnh nghề nghiệp cấp tính.
Những trường hợp này có thời gian tiếp xúc tối thiểu.
Thời gian tiếp xúc ngắn nhất với yếu tố có hại trong quá trình lao động để có thể gây bệnh nghề nghiệp.
Là lần một, khoảng thời gian kể từ khi người lao động đã thôi tiếp xúc với yếu tố có hại.
Đến thời điểm vẫn còn khả năng phát bệnh do yếu tố có hại đó là 28 ngày.
Hồ sơ hưởng chính sách bệnh nghề nghiệp với chẩn đoán mắc bệnh COVID-19.
Phải kèm theo giấy ra viện hoặc tóm tắt hồ sơ bệnh án ghi nhận bị mắc bệnh covid mười chín.
Hoặc kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm tương đương theo quy định của Bộ Y tế.
Dự thảo thông tư của Bộ Y tế quy định, những người làm nghề trên được chẩn đoán xác định mắc covid mười chín.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 2 năm 2020 đến trước ngày thông tư này có hiệu lực.
Được lập hồ sơ bệnh nghề nghiệp.
Khám giám định và được hưởng chế độ bệnh nghề nghiệp theo quy định.
Thời gian khám xác định di chứng là sau 6 tháng kể từ khi mắc COVID-19.
Khi bệnh COVID-19 được bổ sung vào danh mục nghề nghiệp được hưởng bảo hiểm xã hội.
Các đối tượng được thụ hưởng chính sách này có thể yên tâm hơn trong công tác.
Bởi vì đã được nhà nước quan tâm, chăm lo tới sức khỏe tính mạng của họ.
Như vậy họ sẽ nỗ lực hơn nữa trong việc giúp cho nhà nước chăm lo đời sống sức khỏe.
Của người dân nói chung và trong khu vực dịch bệnh được tốt hơn.
Giảm tỷ lệ tử vong do dịch bệnh, giúp đất nước phát triển.